Bỉ, quốc gia đang giữ chức chủ tịch luân phiên của Liên minh châu Âu cho hay khối này đã nhất trí về gói trừng phạt thứ 13 đối với Nga liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của nước này tại Ukraine.
Theo đó, các nước EU đã nhất trí về mặt nguyên tắc của gói trừng phạt mới nhằm vào gần 200 thực thể và cá nhân của Nga, nhưng không có các biện pháp trừng phạt trong những lĩnh vực mới.
Dự kiến là gói trừng phạt này sẽ chính thức được phê duyệt vào thời điểm đánh dấu năm thứ hai xảy ra cuộc xung đột Nga-Ukraine vào ngày 24 tháng 2 tới đây.
Các biện pháp trừng phạt bổ sung có thể được áp dụng và gia hạn các biện pháp hiện hành.
Trước đó, EU cũng đã gia hạn thêm một năm lệnh trừng phạt Nga liên quan đến việc sáp nhập bốn vùng của Ukraine.